Thưa quý vị và các bạn, như vậy chỉ còn gần 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán 2024.
Liên quan đến tình hình xe khách phục vụ người dân dịp Tết, mới đây ông Đỗ Ngọc Hải.
Trưởng phòng quản lý vận tải, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, hiện tại có 10 địa phương đa phần.
Thuộc khu vực phía Bắc và miền Trung chưa nối lại các tuyến xe khách tới tp hcm.
Do diễn biến dịch phức tạp.
Thông tin được ông Đỗ Ngọc Hải, trưởng phòng quản lý vận tải, Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Sáng ngày 21 tháng 1 khi đề cập đến tình hình phục vụ dịp Tết.
Các tỉnh dừng xe khách với thành phố bao gồm Bắc Cạn, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Hưng Yên, Quảng Ninh.
Hòa Bình, Lào Cai, Quảng Nam, Thanh Hóa và Bình Phước.
Ngoài việc nhiều địa phương hiện dừng các tuyến xe khách với tp hcm, ông Hải cho biết.
Quy định cách ly người về từ nơi khác về vẫn áp dụng khác nhau ở các tỉnh thành.
Điều này khiến cho người dân e ngại, dè dặt khi đi lại vì chưa rõ tình hình covid mười chín.
Ở nơi về diễn biến như thế nào, yêu cầu phòng chống dịch ra sao.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải cho biết, tại bến xe miền Đông hiện mới bán gần 50% tổng lượng vé Tết.
Chủ yếu là các tuyến xa. Các bến xe khách liên tỉnh khác bán chưa được 20% lượng vé.
Những bến này chủ yếu có các tuyến xe chặng ngắn hoạt động.
Người dân thường chờ đến những ngày giáp Tết.
Mới mua vé.
Sở Giao thông Vận tải đã gửi Sở Y tế báo cáo UBND tp hcm điều chỉnh tiêu chí phòng chống dịch.
Trong hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Trong thời gian chờ thành phố xem xét, sở đã làm việc với các bến xe cho các đơn vị vận tải hoạt động.
Trong phạm vi địa bàn ngừng quy định giãn cách trên xe.
Tuy nhiên, xe đến các tỉnh thành khác phải theo các quy định do địa phương áp dụng.
Hiện giữa các địa bàn vùng dịch ở cấp độ 1, 2, tức vùng xanh và vùng vàng.
Xe khách liên tỉnh hoạt động bình thường.
Những nơi vùng dịch ở cấp độ 3 vùng cam, số xe hoạt động và số chuyến khi chạy liên tỉnh bị hạn chế.
Còn địa bàn dịch ở cấp độ 4 vùng đỏ đang dừng vận tải hành khách.
Trừ trường hợp đặc biệt, thành phố Hồ Chí Minh hiện là vùng xanh.
Đứng trước việc người dân trở về quê đón Tết sau một năm đầy gian nan.
Mới đây, trong công điện ngày 19 tháng 1, lãnh đạo chính phủ nêu rõ.
Các địa phương không đặt ra những quy định phòng dịch gây khó khăn không cần thiết cho người dân.
Nhất là dịp về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Các tỉnh thành thực hiện nghiêm nghị quyết về thích ứng an toàn covid mười chín của chính phủ.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế trong việc áp dụng các biện pháp y tế hành chính như xét nghiệm, cách ly.
Liên quan tới hoạt động sản xuất kinh doanh, đi lại của người dân.
Biện pháp chống dịch phải đảm bảo khoa học thống nhất.
Cơ quan chức năng tăng cường vận động người dân, công nhân, người lao động.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong quá trình di chuyển về quê sinh hoạt dịp Tết.
Và trở lại nơi làm việc.
Các địa phương tiếp tục triển khai thần tốc, thần tốc hơn nữa.
Việc tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi, mũi thứ hai cho trẻ từ 12 tới 17 tuổi.
Bộ Y tế dự báo tình hình dịch bệnh, tham khảo kinh nghiệm thế giới.
Và khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, kịp thời hướng dẫn các biện pháp.
Chống dịch phù hợp với thực tiễn, phân bổ đủ vaccine cho các địa phương.
Để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng đã đề ra.
Thời gian qua, có nhiều địa phương đã đưa ra các biện pháp.
Về cách ly, xét nghiệm khác nhau đối với người trở về quê vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Ngày 9 tháng 1, một hộ dân ở xã Nam Cao, huyện Kiến Sương bị thôn khóa cửa từ bên ngoài.
Với lý do gia đình có người thân trở về từ vùng đỏ.
Sau đó chính quyền xã đã xin lỗi hộ dân này.
Đầu tháng 1, gần 30 hộ dân ở xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng đã bị chính quyền địa phương khóa cổng nhà để phòng dịch covid mười chín.
Sự việc được giải quyết khi huyện yêu cầu xã mở cửa.
Nghị quyết về thích ứng an toàn COVID-19 được chính phủ ban hành giữa tháng 10 năm 2021 quy định.
Việc đi lại của người dân từ các địa bàn có cấp độ nguy cơ khác nhau chỉ bị hạn chế ở cấp độ 4.
Người dân đến từ địa bàn cấp độ 4 phải đảm bảo điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế nêu rõ, các địa phương không chỉ định xét nghiệm.
Với việc đi lại của người dân.
Chỉ xét nghiệm với người đến từ địa bàn cấp 4 hoặc vùng phong tỏa.
Trường hợp nghi ngờ thì cần chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa phương cấp độ ba.
Người đã tiêm đủ liều vaccine và F khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Vậy đã rõ, Thủ tướng yêu cầu các địa phương không đặt ra những biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trái với quy định của chính phủ và của Bộ Y tế.
Hy vọng rằng với những quy định tạo điều kiện thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Mà Bộ Y tế đưa ra thì các địa phương sẽ tuân thủ nghiêm túc, không tạo ra rào cản nào nữa.